Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Kazakhstan, sáng nay ngày 18 tháng 10 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Astana của Kazakhstan, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan Janbin Akhmetbekov.
Tại cuộc gặp, Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan Janbin Akhmetbekov nhấn mạnh.
Đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam như được đón những người thân.
Vì những đảng viên Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan đều là những người Soviet.
Những người đã luôn lo lắng cho Việt Nam và nhân dân Việt Nam trong cuộc chiến tranh trước đây.
Khẳng định Kazakhstan luôn kế thừa thành quả của cách mạng tháng 10.
Chăm lo đời sống của nhân dân, tiếp tục ủng hộ chủ nghĩa quốc tế.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Nhân dân cho biết, Kazakhstan hiện đang có 1 triệu người dân ủng hộ.
Với 104.000 đảng viên, đồng thời bày tỏ vui mừng khi ngọn cờ cộng sản vẫn tung bay tại Việt Nam.
Như một nước tiên tiến trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, nhân dân Việt Nam không bao giờ quên sự ủng hộ to lớn.
Giúp đỡ quý báu mà Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan đã dành cho Việt Nam.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng, phát triển đất nước ngày nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng khi thấy các chính đảng tại Kazakhstan.
đều coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị với Việt Nam.
Khi thấy Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan luôn có tiếng nói phản biện.
Có chất lượng trong xây dựng chính sách của Kazakhstan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng rằng.
Với sự ủng hộ của hơn 1 triệu người dân Kazakhstan, Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan sẽ không ngừng lớn mạnh.
Ngay sau cuộc gặp lãnh đạo Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã lên đường về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan.